Bộ Tài chính vừa ban hành thông tư 68 năm 2019 hướng dẫn chi tiết Nghị định 119 năm 2018 của Chính phủ về hóa đơn điện tử.
Thông tư nêu rõ, từ ngày 1 tháng 11 năm 2020, các doanh nghiệp, tổ chức kinh tế, tổ chức khác, hộ cá nhân kinh doanh phải thực hiện đăng ký áp dụng hóa đơn điện tử.
100% doanh nghiệp, tổ chức, cá nhân, hộ, cá nhân kinh doanh vẫn bắt buộc triển khai hóa đơn điện tử theo lộ trình đã được quy định tại Nghị định số 119 năm 2018 của Chính phủ, hạn cuối ngày 1 tháng 11 năm 2020.
Đồng thời, một số tỉnh thành sẽ phải gấp rút thực hiện chuyển đổi sang hóa đơn điện tử theo nghị quyết số 01 của Chính phủ, hoàn thành triển khai hóa đơn điện tử tại Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh và các thành phố lớn trong năm 2019.
theo hướng dẫn của thông tư số sáu mươi tám
Trên hóa đơn điện tử không nhất thiết phải có chữ ký điện tử của người mua, bao gồm cả trường hợp lập hóa đơn điện tử khi bán hàng hóa, cung cấp dịch vụ cho khách hàng ở nước ngoài.
Trường hợp người mua là cơ sở kinh doanh và người mua, người bán có thỏa thuận về việc người mua đáp ứng các điều kiện kỹ thuật để ký số, ký điện tử trên hóa đơn điện tử do người bán lập.
Thì hóa đơn điện tử có chữ ký số, ký điện tử của người bán và người mua theo thỏa thuận giữa hai bên. Thông tư này sẽ có hiệu lực từ ngày 14 tháng 11.